Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk vừa phát hiện 20 trường hợp sử dụng bằng giả và bằng không hợp lệ tại một số trường học, cơ quan ở huyện Cư Kuin.
Đây là những trường hợp sử dụng bằng cấp giả vừa bị Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk xác minh, phát hiện và mời lên làm việc.
Tại cơ quan công an, những người này đã thừa nhận hành vi sử dụng bằng giả của bản thân.
Theo đó, tất cả những trường hợp này đều chưa có bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
Tuy nhiên, vì muốn có một việc làm với thu nhập ổn định, nhiều năm trước, những trường hợp này đã liên hệ nhờ người làm giả bằng tốt nghiệp trung học phổ thông.
Sau đó nộp hồ sơ học lên hệ cao hơn rồi lấy bằng để đi xin việc làm. Tôi ở quê học đến lớp 10, tôi nghỉ, rồi đến năm 92 thì vào Đắk Lắk sinh sống. Vào Đắk Lắk tôi đi học, năm đó vào học là thiếu bằng cấp 3. Sau đó rồi bố mẹ ở.
Quê nhờ người mua bằng tốt nghiệp gửi vào để đi học. Qua kiểm tra một số cơ quan đơn vị trường học trên địa bàn huyện Chư Quynh, Phòng An ninh Chính trị Nội bộ Công an tỉnh Đắk Lắk đã phát hiện 20 người sử dụng 20 bằng tốt nghiệp trung học phổ thông giả và 20 bằng cao đẳng đại học cử nhân không hợp lệ.
Trong số này, chủ yếu là giáo viên đang dạy học tại các trường trên địa bàn huyện.

Trong cái vấn đề liên quan đến hàng ngũ giáo viên thì số này tương đối nhiều.
Cái số lượng mà bằng giả này thì sự mua bán tương đối lâu và cách nhiều năm nay.
Tuy nhiên, lực lượng công an cũng sẽ kiên quyết phối hợp với các lực lượng chức năng để rà soát làm sao mà làm rõ được những cái đường dây mua bán bằng giả, xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Việc sử dụng bằng giả, bằng không hợp lệ đã gây ảnh hưởng lớn đến uy tín của các cơ quan tổ chức nhà nước.
Gây bất công bằng trong cán bộ công chức, viên chức và ảnh hưởng lớn đến chất lượng của công việc. Lâu nay, tại tỉnh.